Tiếp tục thông tin về vụ xả súng gần địa điểm tổ chức lễ hội mừng Tết Nguyên đán xảy ra vào ngày hôm qua tại Los Angeles, bang California của Mỹ.
Số người thiệt mạng được xác định là 10 người, trong khi đó 10 người khác bị thương.
Nghi phạm được xác định là một nam giới 72 tuổi, đối tượng được phát hiện đã tử vong trong chiếc xe bán tải ở Torrance cách Monterey Park khoảng 46 km.
Cảnh sát cho rằng nghi phạm đã dùng súng tự sát, hiện chưa rõ động cơ gây án.
Vụ xả súng xảy ra vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 1 theo giờ địa phương, tức là khoảng 13 giờ ngày hôm qua theo giờ Việt Nam.
Ở gần địa điểm tổ chức lễ hội mừng Tết Nguyên đán tại Monterey Park.
Trước đó cùng ngày thì lễ hội này đã thu hút sự tham gia của hàng chục nghìn người.
Thành phố Monterey Park thuộc hạt Los Angeles, cách trung tâm của Los Angeles 11 km. Đây là nơi có nhiều người châu Á sinh sống.